các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Bao gồm phóng sự, phim tài liệu, phóng sự chuyên đề khoa học, giáo dục quốc phòng và chương trình truyền hình quốc phòng toàn dân vì chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Liên hoan cũng là một trong những sự kiện quan trọng góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Nghị quyết Đảng bộ Quân đội lần thứ 10 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh anh bộ đội Cụ Hồ trong quân đội.
Liên hoan sẽ diễn ra đến hết ngày 23 tháng 9 năm 2019.
Trong khuôn khổ Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á-Âu EAEU.
Từ ngày 5 tháng 10 năm 2018 đến ngày 5 tháng 10 năm 2019.
Sẽ có 5 nhóm hàng hóa ở cấp độ 6 số, chi tiết lên tới 8 đến 10 số thuộc danh mục hàng hóa.
Sẽ được thử nghiệm thực hiện trao đổi thông tin điện tử hải quan.
Thực hiện các cam kết trong Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Thuộc năm nước Armenia, Belarus, Kazakhstan, Nga và Kyrgyzstan.
Việc triển khai thí điểm việc trao đổi thông tin điện tử trước khi hàng đến.
Sẽ được thực hiện đối với 5 nhóm hàng hóa xuất khẩu từ Việt Nam sang thị trường các nước.
Theo các mã 6 số bao gồm chè đen, chất bột màu, dệt may.
Hàng hóa nhập gồm cá, cồn, rượu, than đá, sắt thép, xe có động cơ dùng để chở hàng.
Mục đích trao đổi thông tin điện tử nhằm tạo thuận.
Lợi cho việc thực thi hoạt động hải quan, đẩy nhanh quá trình giải phóng hàng hóa.
Ngăn chặn các nguy cơ tiềm ẩn về vi phạm pháp luật hải quan.
Ngày 18 tháng 9 tại Hà Nội, Hội nghị thượng đỉnh về thành phố thông minh Asosai 2019.
Hà Nội với chủ đề xây dựng thành phố thông minh hơn, an toàn hơn bằng các giải pháp số.
Đã chính thức khai mạc.
Hội nghị do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Tổ chức Công nghiệp Điện toán châu Á.
Châu Đại Dương và Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam tổ chức.
Hội nghị có sự góp mặt của hơn 700 đại biểu là lãnh đạo cấp cao các cơ quan trung ương.
Và thành phố Hà Nội, các tỉnh, thành phố có kế hoạch xây dựng thành phố thông minh.
Các hội, hiệp hội, tổ chức, doanh nghiệp chuyên ngành công nghệ thông tin.
Cùng gần 70 đại biểu quốc tế từ 20 quốc gia và nền kinh tế trên thế giới.
Qua đó chia sẻ tầm nhìn, chiến lược, chính sách và kinh nghiệm xây dựng đô thị thông minh.
Thúc đẩy xây dựng phát triển các đô thị thông minh tại Việt Nam và các quốc gia trong khu vực.
Thông qua việc triển khai các ứng dụng trên nền tảng công nghệ mới.
Tính đến hết năm 2017, Việt Nam có 813 đô thị, tỷ lệ đô thị hóa đạt là 37,5.
Thủ đô Hà Nội được coi là một siêu đô thị về diện tích và quy mô dân số.
Vì thế, nhu cầu xây dựng một thành phố thông minh đảm bảo các yếu tố phát triển bền vững.
Mang lại tiện ích, an toàn, thân thiện cho người dân là rất cần quan tâm chú trọng.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị, ngoài phiên tọa đàm Thành phố thông minh, góc nhìn của nhà lãnh đạo.
Còn có 6 hội thảo chuyên đề tập trung vào ba chủ đề khác nhau bao gồm chính quyền số và thanh toán thông minh.
Chuyển đổi số cho thành phố thông minh, trao đổi của lãnh đạo công nghệ và các ứng dụng và giải pháp cho thành phố thông minh hơn.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc cách mạng 4.0 với nền tảng là công nghệ thông tin và Internet.
Đã thúc đẩy nhiều ngành kinh doanh cải tiến mô hình phát triển.
Tạo ra nhiều ngành công nghiệp mới và xóa mờ đường biên giới địa lý.
Hiện nay hầu hết nền kinh tế phát triển trên thế giới có một chiến lược phát triển công nghệ số.
Tập trung vào việc nghiên cứu để có thể áp dụng công nghệ mới vào việc tăng trưởng kinh tế.
Với dân số gần 100 triệu người, Việt Nam được đánh giá là một trong những quốc gia.
Có tốc độ phát triển kinh tế số ở mức khá trong khu vực ASEAN.
Ở nước ta đã xuất hiện xu hướng số hóa ở nhiều lĩnh vực, ngành kinh tế.
Từ thương mại, thanh toán cho đến giao thông, giáo dục, y tế.
Ngoài ra, thị trường thương mại điện tử cũng đang phát triển nhanh.
Và quy mô thị trường quảng cáo trực tuyến của Việt Nam cũng đang có xu hướng tăng nhanh.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt thuận lợi đó vẫn là không ít những khó khăn thách thức.
Vậy Việt Nam cần làm gì để phát triển kinh tế số hóa trong quồng quay của thế giới?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Nền kinh tế thế giới đang thay đổi một cách sâu rộng dưới tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Với hiệu suất kinh tế vượt trội, các mô hình kinh tế mới đang tạo ra những biến đổi căn bản.
Trong nhiều ngành công nghiệp, từ thông tin truyền thông, giải trí.
Đến giao thông vận tải, khách sạn, phân phối, bán buôn và bán lẻ.
Các tập đoàn kinh tế số đã tạo ra những thay đổi quan trọng trên chuỗi giá trị.
Trong các ngành công nghiệp cũng như chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tại Việt Nam, sự phát triển của các mô hình số hóa đang tạo ra những dịch vụ có ích cho người dân.
Và tận dụng một cách hiệu quả nguồn lực trong xã hội.
Mới đây, PayOne, một công ty thanh toán điện tử lớn của Mỹ.
Đã đưa ra báo cáo kinh tế kỹ thuật số ở châu Á, chỉ dẫn những cơ hội trên toàn cầu.
Trong báo cáo, Việt Nam nổi lên với những cơ hội then chốt cùng với Malaysia, Thái Lan và Philippines.
Việt Nam cho thấy tiềm năng đặc biệt trong không gian thương mại điện tử.
Nhờ vào kinh tế và lịch sử sản xuất, PayOne cho biết.
Còn theo báo cáo, Google và Temasek, Việt Nam là một trong những thị trường.
Có tốc độ phát triển thương mại điện tử nhanh nhất, đạt 33.
Có thể thấy, Việt Nam đang bắt kịp rất nhanh những xu hướng kỹ thuật số trên thế giới.
Và trong những năm tới, kinh tế kỹ thuật số chắc chắn là xu hướng không thể đảo ngược tại nước ta.
Việt Nam chúng ta đang đứng trước cơ hội rất là lớn để có thể phát triển rất là nhanh và tiến kịp, thậm chí còn đi đầu trong một số lĩnh vực kinh tế liên quan đến công nghệ thông tin và internet cũng như cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 nói chung. Và chúng ta có thể khẳng định rằng nếu không có những thành tựu tiến bộ của khoa học công nghệ trên thế giới mà chúng ta có thể tiếp cận một cách nhanh chóng.
Thì cái cơ hội để tiến nhanh và đuổi kịp, thậm chí đi trước một số nền kinh tế khác là rất khó xảy ra.
Là một trong số những cộng tác viên của VNPT trên địa bàn Hà Nội.
Công việc chính của anh Lâm là đi thu phí các dịch vụ của VNPT cung cấp.
Trước đây, để thực hiện công việc này, anh Lâm luôn phải mang theo rất nhiều giấy tờ, hóa đơn và tiền lẻ.
Nhưng từ tháng 8 năm 2017, anh đã được cung cấp một máy POS.
Dùng để quẹt thẻ nên công việc đã trở nên dễ dàng, thuận tiện hơn rất nhiều.
Người dân giờ dùng thẻ cũng nhiều, cho nên là cái tiện ích của cái thanh toán bằng bốt này là quẹt được thẻ.
Nhiều khi người ta không có tiền mặt ở nhà, người ta dùng thẻ thanh toán luôn.
Và cái đó là vừa giúp cho tôi được cái khoản không phải cầm tiền mặt.
Tránh rủi ro tiền giả và giúp cho khách hàng thuận tiện trong việc thanh toán.
Không chỉ thuận tiện cho nhân viên thu cước phí.
Việc thanh toán này cũng đem lại rất nhiều thuận tiện đối với những người sử dụng dịch vụ của VNPT.
Bây giờ thì có cái thanh toán thẻ này rồi thì là không cần phải mang tiền mặt này.
cái thứ hai là khách hàng cũng không còn phải quan tâm hóa đơn nữa
Vì là các thông tin là có trên điện thoại hết rồi, có trên hệ thống hết rồi.
Mỗi lần xem lại thông tin thì các em cũng chỉ cần tra cứu thôi, không mất nhiều thời gian.
Tôi thấy cũng rất là tiện lợi, trong thời buổi mà hiện nay là sử dụng thẻ nó cũng rất là phổ biến trong xã hội rồi.
Tôi cũng đang giới thiệu với cả người thân và bạn bè biết nhiều hơn về cái dịch vụ này.
Hiện các giải pháp thanh toán không dùng tiền mặt đang rất được quan tâm, phát triển và nâng tầm tại Việt Nam trong thời gian qua.
Có thể kể đến công nghệ QR code và sự bùng nổ của điện thoại di động.
Cũng là những nhân tố mới trong việc thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam.
Mobile banking so với các hình thức khác nó có một cái tiện lợi hơn rất là nhiều.
Bởi vì sao? Bởi vì khách hàng luôn luôn cầm cái điện thoại bên mình.
Đó là cái điều mà rất là tiện lợi cho họ trong cái phương thức thanh toán.
Và phương thức thanh toán thì lại rất là dễ dàng, đơn giản.
Vì sử dụng những cái tính năng mà các cái phương thức khác không có.
Ví dụ như tính năng camera, scan, mã QR code.
Và còn một cái hình thức nữa mà nó vượt trội, đó là cái khả năng phát triển rất là nhanh chóng.
Không cần phải sử dụng các thiết bị phức tạp.
Và chỉ cần sử dụng các cái mã QR dán trên bất kỳ một bề mặt nào đó của điểm bán.
Trong khi đó với công nghệ blockchain, mức độ quan tâm đã thay đổi một cách rõ rệt.
Theo các số liệu thống kê, chỉ trong năm 2017, Việt Nam đã có hơn 30 doanh nghiệp khởi nghiệp ứng dụng công nghệ blockchain.
Số lượng người tìm kiếm và việc làm trong lĩnh vực này cũng tăng gấp đôi.
Công nghệ phát triển blockchain tại Việt Nam nó cũng cùng mặt bằng với các nước trên thế giới.
Và tôi nghĩ rằng là khi trong một thời gian ngắn nữa thôi.
Thì blockchain sẽ áp dụng trong mọi lĩnh vực trong cuộc sống.
Song song với việc phát triển những xu hướng kinh tế kỹ thuật số thì tại Việt Nam trong năm hai nghìn mười chín.
Các nhà mạng lớn đã đầu tư và phát triển mạnh mẽ cơ sở hạ tầng phục vụ cho dịch vụ viễn thông 4G và trong tương lai gần là dịch vụ 5G.
Trong khu vực ASEAN, chúng ta chỉ đứng sau Singapore về tốc độ tải dữ liệu của mạng 4G với 35 37 megabit trên giây.
Theo đánh giá của các chuyên gia, sự lớn mạnh nhanh chóng của hạ tầng 4G đã tạo điều kiện thuận lợi thúc đẩy nhiều hoạt động kinh tế dựa trên nền tảng 4.0.
Như thanh toán và thương mại điện tử, tự động hóa, dịch vụ nội dung số, truyền hình, nghe nhìn trực tuyến, giáo dục, y tế.
Việc phát triển hạ tầng băng thông rộng được xem là cơ hội cho các doanh nghiệp trong nước.
Từ nhà mạng viễn thông đến các nhà phát triển nội dung số, hệ sinh thái di động và cả những nhà sản xuất thiết bị đầu cuối viễn thông.
Những lợi ích của việc triển khai 5G không chỉ đến từ việc trải nghiệm chất lượng dịch vụ trên các thiết bị cầm tay cá nhân mà nó xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Ví dụ như 5G.
Có khả năng thúc đẩy các dịch vụ y tế thông minh, vận tải, thành phố thông minh, Internet kết nối vạn vật sẽ có rất nhiều lợi ích.
Khi chúng ta có một nền tảng băng thông lớn hơn.
Như chất lượng kết nối tốt hơn và số lượng thiết bị truy cập cùng lúc cũng sẽ nhiều hơn.
Việt Nam đang có nhiều thuận lợi để phát triển nền kinh tế số hóa.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn không ít những khó khăn, thách thức.
Theo khảo sát của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam, với hơn 1.500 doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mới chỉ có 49% doanh nghiệp xuất khẩu có website thương mại điện tử.
11 doanh nghiệp tham gia các sản giao dịch thương mại điện tử.
Và 2% thực hiện giao kết hợp đồng qua sàn giao dịch thương mại điện tử hoạt động.
Có thể thấy đa phần cộng đồng chưa có sự chuẩn bị cần thiết để chuyển dịch số.
Góc độ chuyển đổi số thì rất nhiều doanh nghiệp bản thân.
Là những doanh nghiệp mang tính nền tảng trong cái nền kinh tế số này đây, tức là viễn thông và công nghệ thông tin.
Thì vẫn còn những cái tư duy hết sức là thụ động trong vấn đề chuyển đổi này.
Chuyển đổi số không có nghĩa là chúng ta mua sắm phần mềm.
Chúng ta mua sắm trang thiết bị.
Nọ kia thì chúng ta chuyển đổi số.
Mà cái quan trọng là làm thế nào là nó có một cái sự linh hoạt trong cái chuyển đổi.
Các mô hình kinh doanh và thích ứng được với cái sự phát triển của khoa học công nghệ.
Cái mô hình của cái Uber, Grab là một điển hình.
Khi chúng ta vướng một cái đó là thấy có vấn đề ngay.
Bên cạnh đó.
Với hơn 23 triệu.
Người thường xuyên mua sắm trực tuyến.
Và số lượng này ngày càng tăng nhanh.
Nhờ vào sự tăng trưởng của thị trường di động.
Thói quen mua sắm mới này ở Việt Nam.
Đặt ra nhiều vấn đề về xây dựng hành lang pháp lý liên quan đến việc bảo vệ người tiêu dùng.
Như việc bảo vệ thông tin cá nhân trên môi trường mạng.
Đảm bảo thông tin trung thực về sản phẩm.
Cũng như việc giải quyết khiếu nại phát sinh từ thương mại điện tử.
Chúng ta sẽ phải có một cái thương hiệu trên thương mại điện tử.
Cái thương hiệu này để làm cho người ta tin tưởng vào người ta sẽ mua.
Tin tưởng ở đây là thông tin nó phải chuẩn xác.
Khi mà chúng ta quảng bá cái gì thì nó phải chuẩn xác như vậy.
Khi mà chúng ta nói là chúng ta giao nhận.
Thì chúng ta cần phải cập nhật quá trình giao nhận.
Và đặc biệt là cái phần giá cả chi phí cũng phải rất là cân nhắc.
Để tận dụng được những cơ hội từ nền kinh tế số mang lại.
Các doanh nghiệp cần tăng cường áp dụng hệ thống.
Giải pháp quản trị chuyên nghiệp để minh bạch hóa thông tin.
Cùng với đó, nhà nước cần đầu tư xây dựng chính sách phù hợp.
Để phát triển nguồn nhân lực công nghệ thông tin.
Và khung hành lang pháp lý bảo vệ người dùng và doanh nghiệp khi tham gia vào thương mại điện tử.
Phải dù là quy mô nhỏ cũng phải minh bạch.
Và thứ hai là cũng phải áp dụng cái hệ thống quản trị chuyên nghiệp.
Cho nên nhỏ cũng phải đạt chuẩn.
Mà chỉ có đạt chuẩn thì mới có thể tham gia vào cái thị trường toàn cầu.
Và đó là cái yêu cầu đối với cái cộng đồng doanh nghiệp nhỏ vừa và siêu nhỏ hiện nay.
Về phía nhà nước thì cũng cần phải tạo nên một cái hệ thống.
Thể chế tạo điều kiện thuận lợi cho cái áp dụng công nghệ số.
Cho cái đổi mới sáng tạo.
Và đồng thời cũng phải đầu tư xây dựng các cơ sở hạ tầng.
Để tạo được cơ sở hạ tầng kỹ thuật cho cái nền kinh tế số.
Và toàn bộ cái hệ thống giáo dục đào tạo cũng phải được cải cách.
Được tái cấu trúc theo hướng tập trung vào cái nguồn nhân lực.
Phù hợp với yêu cầu của nền kinh tế số.
Như các dự báo hiện nay trong thời gian tới thì cái nhu cầu nhân lực.
Cho cái kinh tế.
Số.
Cho công nghệ thông tin thì đang rất là mạnh mẽ.
Cái khả năng thiếu hụt cái lực lượng lao động này là rất lớn.
Và chính vì vậy cho nên cái toàn bộ hệ thống giáo dục đào tạo.
Cũng phải hướng tới cái mục tiêu đào tạo cái nguồn nhân lực.
Phù hợp cho cái nền kinh tế số.
Trong bối cảnh thế giới đang bước vào cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Khi mà nền kinh tế truyền thống đang dần bão hòa.
Thì nền kinh tế số được xác định là một trong những trụ cột tất yếu.
Và có vai trò quan trọng.
Đối với tăng trưởng kinh tế, tạo ra bước đột phá cho mỗi quốc gia.
Đây không chỉ là áp lực, thách thức hay cơ hội phát triển.
Cho bất kỳ một doanh nghiệp nào.
Mà trên hết còn là bài toán chiến lược với Việt Nam.
Để đưa ra những quyết sách đúng đắn, kịp thời.
Để không bỏ lỡ cơ hội và đứng trước nguy cơ tụt hậu.
So với các quốc gia trên thế giới.